các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Các bạn cùng theo dõi. Thưa quý vị, Tổng cục Quản lý Thị trường cho biết đã xuất hiện hiện tượng buôn bán mặt hàng kit test COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu nhập lậu.
Và vừa qua thì Phó Tổng cục trưởng Nguyễn Thanh Bình đã ký văn bản gửi Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát mặt hàng kit test COVID-19.
Tổng cục Quản lý Thị trường nêu rõ, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhu cầu mua kit test COVID-19, bộ xét nghiệm nhanh của người dân tăng cao.
Theo phản ánh của các phương tiện truyền thông, có hiện tượng một số đối tượng buôn bán mặt hàng kit test nhanh COVID-19 và các sản phẩm thuốc điều trị COVID-19 chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành, có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để bảo vệ quyền lợi sức khỏe người tiêu dùng, Tổng cục Quản lý Thị trường yêu cầu Cục Quản lý Thị trường các địa phương thực hiện nghiêm các chỉ đạo trước đó của Tổng cục về kiểm tra, kiểm soát mặt hàng thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các đội quản lý thị trường chủ động thu thập thông tin, tăng cường công tác quản lý địa bàn để phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn bán mặt hàng kit test COVID-19, thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Về mặt hàng kit test nhanh COVID-19, hiện được giao bán tràn lan trên các trang mạng xã hội với mức giá phổ biến từ 60.000 đến 120.000 đồng một bộ, tùy từng loại, tùy nước sản xuất.
Đáng chú ý, nhiều cá nhân công khai gom đơn hàng.
Trên các mạng xã hội và khẳng định các loại kit test này đều xuất xứ từ các nước như Hàn Quốc, Đức, Mỹ và đảm bảo chất lượng, độ chính xác cao.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại Hà Nội đang diễn biến hết sức phức tạp khi liên tục thành phố lập đỉnh mỗi ngày.
Ngày 22 tháng 2, Hà Nội đã chạm ngưỡng gần 7.000 ca mắc mỗi ngày.
Nhưng mới đây, trao đổi với báo chí, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Số ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn thành phố tăng nhanh, song tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng ở thủ đô hiện trong ngưỡng an toàn.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, với việc thành phố mở lại toàn bộ các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh cũng như văn hóa lễ hội giải trí thì số ca nhiễm cộng đồng tăng cao đã nằm trong dự báo.
Mở cửa toàn bộ các hoạt động sẽ khó tránh khỏi lây nhiễm cộng đồng.
Vì vậy, số liệu ca nhiễm hàng ngày không thực sự chính xác và không còn nhiều ý nghĩa ở thời điểm hiện tại, bà Hà nói.
Bà cho biết đã kiến nghị Bộ Y tế thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch của địa phương.
Thay vì đếm số ca nhiễm, nguy cơ nên được đo lường bằng số bệnh nhân nhập viện nguy kịch, tử vong, tỷ lệ tiêm chủng và khả năng đáp ứng y tế.
Bà Hà khẳng định tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng, nguy kịch, tử vong của Hà Nội đang trong ngưỡng an toàn.
Số bệnh nhân cần can thiệp y tế chiếm dưới 4%, số ca nguy kịch tử vong duy trì ở mức.
Bên cạnh đó, với tỷ lệ người trên 18 tuổi ở Hà Nội được tiêm mũi 3 là 67%, thành phố đang có điều kiện để kiểm soát được dịch trong giai đoạn tiếp theo.
Hà Nội cũng đã mở toàn bộ giường điều trị cho bệnh nhân tầng 2, 3 ở tất cả bệnh viện.
Làm việc với Bộ Y tế và bệnh viện trực thuộc các bộ ngành trung ương để đề nghị hỗ trợ thu dung bệnh nhân.
Với số ca nhập viện tiếp tục tăng, ngoài khả năng thu dung của các bệnh viện trên.
Chúng tôi sẽ huy động thêm một số.
Bệnh viện tuyến huyện ngoại thành tại Gia Lâm, Thạch Thất, Chương Mỹ, Sơn Tây, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội nói.
Trước việc một số người dân phản ánh khó tiếp cận với dịch vụ y tế cấp xã phường.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội thừa nhận có thực trạng này.
Bà nói trong những ngày qua, áp lực lên đội ngũ y tế cơ sở lớn.
Có phường số F lên đến hàng nghìn người nên rất khó tránh được tình trạng chuệch choạc trong hỗ trợ người dân.
Ngoài nhân viên y tế, người dân có thể gọi hỗ trợ từ tổ covid cộng đồng, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Đường dây nóng của tổ dân phố, cụm dân cư, nhóm chat do nhân viên y tế phụ trách.
Tổng đài 1022 hoặc lực lượng y bác sĩ về hưu tình nguyện tham gia chống dịch tại địa phương.
Mặc dù theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho rằng số ca chuyển biến nặng và tử vong trong ngưỡng an toàn.
Nhưng không vì thế tâm lý của người dân chủ quan và coi thường bệnh.
Mỗi người dân cần có ý thức bảo vệ sức khỏe không những cho bản thân mà cả cộng đồng.
Bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Hãy nhìn vào đó để thấy mức độ lây lan khủng khiếp của COVID-19.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh cho biết, kết quả giám sát cho thấy.
Biến chủng Omicron đang là biến chủng chủ yếu gây bệnh tại thành phố.
Tuần qua, số trẻ em mắc COVID-19 đã tăng cao lên đến gần 7.000 trường hợp tại 201 trường học.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm SCDC cho biết.
Số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh được ghi nhận ngày 22 tháng 2, 1.356 ca.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 cộng dồn của thành phố Hồ Chí Minh là 521.754 người.
Số ca nhập viện trong ngày 334 người, số ca xuất viện 140 người, số ca tử vong là một người.
Thực tế này cho thấy mặc dù số ca nhập viện tăng, nhưng số ca bệnh nặng và tử vong vẫn đang ở mức thấp.
Qua kết quả giám sát thì biến chủng Omicron đang là biến chủng chủ yếu gây bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên để giám sát sự lưu hành biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Kết quả ghi nhận từ ngày 10 đến 17 tháng 2 năm 2022.
Trong 92 mẫu bệnh phẩm được chuyển đến đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford, OUCRU và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thì có 70 mẫu có kết quả PCR sàng lọc dương tính với biến chủng Omicron, chiếm tỷ lệ 76.
Lấy ngẫu nhiên 26 trên 70 mẫu sàng lọc dương tính này để thực hiện giải trình tự gen thì xác định 100% là biến chủng Omicron.
Như vậy, Omicron đang là biến chủng gây bệnh chủ yếu tại tp hcm.
Điều này phù hợp với tình hình dịch bệnh đang gia tăng trong thời gian gần đây.
Trước tình hình biến chủng Omicron lây lan tại cộng đồng, thành phố Hồ Chí Minh triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong đó tập trung hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mùa xuân giai đoạn 2.
Chiến dịch này sẽ kết thúc vào ngày 29 tháng 2 năm 2022.
Trong giai đoạn 2 này, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được mũi 1 thêm cho hơn 6.000 người, mũi 2 cho hơn 26.000 người và mũi bổ sung nhắc lại cho hơn 85.000 người.
Để tăng cường miễn dịch trước biến chủng Omicron thì tiêm chủng là biện pháp rất quan trọng.
Do đó, các quận, huyện, thành phố Thủ Đức tiếp tục tổ chức mời gọi người dân ra tiêm chủng.
Theo đó, người dân cần chủ động liên hệ địa phương để được tiêm chủng khi tới lượt.
Về ứng phó với tình hình COVID-19 ở trẻ em.
Sở Y tế tp Hcm cũng đã tổ chức cuộc họp với các chuyên gia chuyên ngành nhi khoa về tổ chức thu dung điều trị khi số trẻ em nhiễm COVID-19 gia tăng.
Chuẩn bị sẵn sàng các kịch bản để ứng phó với các tình huống có thể xảy ra khi số ca mắc gia tăng.
Theo ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm, sau tuần nghỉ Tết, số trẻ em mắc COVID-19 tăng nhẹ và tuần vừa rồi đã tăng cao.
Cụ thể tuần lễ từ ngày 7 tháng 2 đến 13 tháng 2, thành phố Hồ.
Ghi nhận gần 500 trường hợp học sinh mắc COVID-19 tại 117 trường.
Trong tuần gần nhất, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng 706 giáo viên và 6.799 học sinh tại 201 trường.
Trước tình hình trên, Sở Y tế tp hcm đang theo dõi sát diễn tiến số ca mắc.
Đơn vị sẽ xây dựng và triển khai kế hoạch thu dung, điều trị theo từng kịch bản khi số F là trẻ em gia tăng.
Ngoài ra, nhóm chuyên gia đang nghiên cứu nhanh về tình hình, diễn biến của ba bệnh viện nhi.
Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 và Nhi đồng thành phố về tổng số trẻ đến khám có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính COVID-19.
Theo đó, tp hcm xem xét ngưng việc học trực tiếp nếu số trẻ mắc covid mười chín có triệu chứng nặng.
Cần hỗ trợ hô hấp nhiều hơn 100 ca một ngày.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19 đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, gần đây, mạng xã hội lan truyền một đoạn clip chia sẻ hình ảnh một cô gái trẻ.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 đến trạm y tế xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương.
điều đáng nói là người đàn ông trong đoạn clip dùng những từ ngữ khá nặng nề như con điên con lợn
để mắng chửi cô gái trẻ đã khiến dư luận bức xúc
Ông Nguyễn Duy Hợp, trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, thừa nhận ông chính là người có những lời nói chưa chuẩn mực trong đoạn clip nêu trên. Điều đáng nói là người đàn ông trong đoạn clip dùng những từ ngữ khá nặng nề như con điên.
Con lợn để mắng chửi cô gái trẻ đã khiến dư luận bức xúc. Ông Nguyễn Duy Hợp, trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết.
Đêm 19 tháng 2, khi chị PTT là công dân đang tạm trú trên địa bàn xã đến xin giấy quyết định cách ly.
Ông đã có những lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Nhận thấy việc làm của bản thân là sai, sáng 20 tháng 2, ông Hợp đã gọi điện xin lỗi chị T.
Và viết tường trình trình báo vụ việc lên Ủy ban Nhân dân xã Gia Xuyên.
Vị trạm trưởng y tế này chia sẻ rằng, thời gian gần đây do tình hình dịch bệnh trên địa bàn diễn biến rất phức tạp.
Hiện riêng xã Gia Xuyên đã ghi nhận hơn 300 trường hợp F, trong khi nhân viên y tế chỉ có 5 người nên cường độ làm việc vô cùng căng thẳng.
Tuy nhiên, ông Hợp chia sẻ, mặc dù như vậy nhưng cũng không thể đổ lỗi do công việc mệt mỏi mà ứng xử sai.
Sau khi sự việc xảy ra, tôi cảm thấy rất áy náy và ân hận.
Chỉ một ứng xử trong lúc nóng giận của tôi đã làm xấu đi hình ảnh người thầy thuốc.
Làm ảnh hưởng đến phong trào địa phương.
Ông Hồ Văn Tân, Chủ tịch UBND xã Gia Xuyên cho biết.
Sáng 21 tháng 2, chúng tôi đã làm việc với ông Nguyễn Duy Hợp.
Ông Hợp đã nhận ra khuyết điểm của bản thân và xin rút kinh nghiệm sâu sắc trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 19 tháng 2, chị PTT sinh năm 2000 đến trạm y tế xã khai báo y tế do có kết quả nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Tại đây, chị T được ông Nguyễn Duy Hợp, trạm trưởng trạm y tế xã cho test nhanh.
Sau khi có kết quả dương tính, ông Hợp hướng dẫn chị T về nhà cách ly và theo dõi sức khỏe.
Chờ đến sáng hôm sau lực lượng chức năng xã tiến hành các quy trình tiếp theo.
Tuy nhiên, khoảng 23 giờ, chị T quay lại và yêu cầu ông Hợp cấp giấy quyết định cách ly y tế để xin công ty cho nghỉ tạm thời ở nhà nhưng không được ông Hợp chấp nhận vì không thuộc thẩm quyền.
Trong lúc giải thích cho chị T, ông Hợp đã có những lời lẽ chưa chuẩn mực.
Vụ việc được đăng tải lên mạng xã hội đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, khi ông này có những ngôn từ nặng nề với phụ nữ, nhất là khi dịch bệnh đang có diễn biến vô cùng phức tạp như hiện tại.
Việc người đứng đầu cơ sở y tế cần có phát ngôn và hành xử phù hợp cũng khiến người dân cảm thấy yên tâm hơn khi điều trị.
Vụ việc này cũng là bài học cho ông Hợp nói riêng và đội ngũ nhân viên y tế nói chung.
Hãy bình tĩnh, kiểm soát lời nói, hành động, tránh có những phát ngôn thiếu chuẩn mực nơi công cộng.
Còn tại Thanh Hóa, một thực trạng về phòng chống dịch COVID-19 cũng đang được báo chí phản ánh khá nhiều trong thời gian gần đây.
Theo đó, số lượng công nhân tập trung xét nghiệm quá đông tại các trạm y tế thuộc các xã, phường, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa gây nên tình trạng quá tải.
Nguy cơ lây nhiễm chéo, phiếu trả kết quả để chống.
Ngày 22 tháng 2, ông Trịnh Hữu Hùng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa đã ra văn bản số 761 SITNVI về việc chấn chỉnh công tác test nhanh trên địa bàn.
Văn bản nêu rõ, theo phản ánh của báo chí, có tình trạng người dân phải chen nhau chờ test COVID-19 tại trạm y tế xã Hải Nhân, phường Hải Hòa, phường Bình Minh, thị xã Nghi Sơn.
Tăng nguy cơ lây nhiễm chéo, phiếu trả kết quả chống ngày, tháng xét nghiệm hoặc thông tin người đi xét nghiệm, mẫu test sau khi sử dụng không để đúng nơi quy định.
Để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Sở Y tế yêu cầu Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn khẩn trương xác minh, làm rõ thông tin.
Chấn chỉnh hoạt động test nhanh COVID-19 tại các trạm y tế xã, phường như báo chí đã nêu, xử lý các cá nhân và tập thể nếu có sai phạm, báo cáo kết quả về Sở Y tế trước ngày 25 tháng 2 năm 2022.
Trước đó, ngày 10 tháng 2, Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn có công văn về việc triển khai test kháng nguyên cho công nhân tại các trung tâm y tế xã phường.
Việc này nảy sinh nhiều bất cập, đặc biệt là gây ra tình trạng nguy cơ lây chéo cho công nhân.
Cụ thể tại các trạm y tế, lượng công nhân đến đông.
Nhưng lại chỉ có hai bàn test.
Nhân viên y tế chỉ có 3-4 người, vừa làm công tác hành chính, vừa làm chuyên môn nên rất chậm.
Có công nhân phải chờ mất gần 2 tiếng đồng hồ mới đến lượt.
Ngoài ra, việc xét nghiệm gộp 5 người một mẫu có nguy cơ lây nhiễm chéo là rất lớn.
Bởi trong mẫu đó có một người dương tính thì tất cả được đưa vào phòng cách ly tập trung tạm thời để thực hiện test nhanh cho từng người.
Nhiều trạm y tế còn phát phiếu trả kết quả xét nghiệm cho công nhân nhưng lại không ghi ngày, tháng test nhanh.
Hoặc có ghi ngày tháng nhưng lại để chống thông tin người đi xét nghiệm.
Thưa quý vị, những ngày qua, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện bài viết về một người đàn ông tên Bình.
Trú tại xã Hà Hồi, huyện Thường Tín, Hà Nội, chữa khỏi COVID-19 cho nhiều người dân.
Có đến hàng trăm người xếp hàng tại nhà ông Bình để mua thuốc chữa COVID-19 hàng ngày.
Vậy thực hư thông tin này ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Bác Bình bán thuốc ở Hà Hồi, một câu chuyện không còn xa lạ với người dân quê mình nữa.
Với mình thì bác ấy giống như một vị cứu tinh của bà con quê mình.
Và một số vùng lân cận. Covid-19 gặp bác chỉ sau đúng 3 đến 5 ngày là khỏi, âm tính ngay lập tức.
Người dân xếp hàng dài, ai cũng kể bệnh mà 90% toàn hai vạch.
Đã thế bác Bình lại có tâm ở chỗ, khi dịch bệnh bùng nổ, đơn thuốc của bác cứ sàn sàn từ 1.000 đến 200.000 đồng là khỏi.
Ai chưa biết chỉ cần đến xã Hà Hồi, hỏi Bắc Bình bán thuốc nổi tiếng nhất Thường Tín, người ta chỉ đường cho.
Nội dung trên mạng xã hội thể hiện.
Theo người dân sống gần nhà ông Bình, người dân đến mua thuốc ở đây rất đông.
Tình trạng này xuất hiện từ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Những người đến mua thuốc ở nhà ông Bình đa số đều là người dân ở xã khác trong địa bàn huyện Thường Tín.
Liên quan đến thông tin trên, sáng 23 tháng 2, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hà Hồi, huyện Thường Tín cho biết.
Ông Bình bị tàn tật từ nhỏ, gia đình ông Bình chuyên kinh doanh thuốc tây.
Vị lãnh đạo xã Hà Hồi cũng cho biết thêm, con cháu ông Bình có người học nghề y, ông Bình cũng bán thuốc với người nhà.
Trước khi có dịch Covid-19, ông Bình đã nổi tiếng khắp xã.
Và huyện về bán thuốc cảm cúm ho.
Người ta đồn thổi các thông tin như vậy thôi, nhưng ông này chỉ bán thuốc cảm cúm, ho, đau đầu bình thường.
Chứ không phải bán thuốc chữa COVID-19, bán thuốc COVID-19 thì vi phạm pháp luật.
Cũng theo vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hà Hồi, hiện đoàn kiểm tra của huyện Thường Tín cũng đã về làm việc để làm rõ các thông tin liên quan.
Trước thực trạng các ca mắc COVID-19 tăng cao như hiện nay, nhiều gia đình có F0 đã tự điều trị tại nhà hoặc F1 liên tục test nhanh COVID-19.
Vậy điều này có cần thiết không? Mời quý vị cùng tham khảo ý kiến của bác sĩ ngay sau đây.
Hộp test nhanh COVID-19 mới mua được 2 tuần nhanh chóng cạn, bởi cả nhà chị Nguyễn Hồng Nhung, trú tại Nam Từ Liêm, cách nhật lại lôi nhau ra test.
Chị Nhung cho biết từ khi hai đứa con đã trở lại trường, ngày nào cũng nhận thông tin bạn cùng lớp trở thành F0.
Lo lắng con nhiễm COVID-19 nên cứ 3 ngày lại tự làm test một lần.
Còn nhà anh Trần Hoàng, trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Gia đình anh 4 người nhiễm COVID-19 mới 5 ngày cách ly.
Đã dùng gần hết hơn chục test COVID-19.
Cả gia đình mắc F nhưng 2 ngày gần như không còn dấu hiệu của bệnh.
Vì thế gia đình cứ liên tục test xem khi nào âm tính để con quay trở lại công việc.
Chia sẻ về việc này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Tp Hcm khẳng định.
Việc liên tục xét nghiệm COVID-19 là điều không cần thiết.
Với F1 mới tiếp xúc với F0 chưa cần xét nghiệm ngay nên chỉ xét nghiệm ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
Với F theo dõi tại nhà, không nên test nhiều.
Chỉ cần test lại sau 7 ngày vì nồng độ virus chỉ thay đổi ở ngày thứ bảy.
Còn người nào tự test hàng ngày mong âm tính thì chỉ tốn test, tốn tiền.
Còn theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quốc Thái, Trung tâm Bệnh viện Nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Các trường hợp cần xét nghiệm là khi có triệu chứng nghi ngờ COVID-19.
Các triệu chứng sốt, ho, đau họng, ngứa rát họng, ớn lạnh, mệt mỏi, đau nhức người, mất khứu giác, vị giác.
Có người không có triệu chứng, không cần test nhanh.
Bởi kết quả thường âm tính do đặc điểm của test nhanh là phát hiện khi có triệu chứng, nồng độ virus cao.
Bác sĩ Thái cho rằng, việc các F0 liên tục xét nghiệm chỉ vì sốt ruột mong âm tính vừa lãng phí kit test.
Vừa làm gia tăng rác thải nguy hại chứa virus.
Trong trường hợp nếu như có triệu chứng, test nhanh lên hai vạch.
Thì bạn cứ theo dõi tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hoặc có thể tìm bác sĩ tư vấn online để dùng thuốc khi có triệu chứng sốt cao, khó thở.
Ngoài ra, bạn không cần test hàng ngày.
Theo Bộ Y tế hướng dẫn về F điều trị tại nhà, sẽ cách ly, điều trị đủ 7 ngày.
Có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện hoặc F tự thực hiện.
Dưới sự giám sát trực tiếp của nhân viên y tế hoặc thông qua các phương tiện từ xa.
Sau 7 ngày vẫn dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tiếp tục cách ly đủ 10 ngày nếu đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày nếu chưa tiêm đủ liều vaccine.
Theo khuyến cáo của bác sĩ Thái, mọi người không nên chủ quan.
Dù độ phủ vaccine cao và đã có thuốc kháng virus.
Vẫn cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch 5K.
Nếu tuân thủ tốt thì 1-2 tháng nữa dịch sẽ ổn.
Từ những khuyến cáo của các chuyên gia trong lĩnh vực y tế.
Hy vọng những ai là F1 đặc biệt lưu ý chỉ nên test ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
Còn đối với F0 chỉ nên test lại sau 7 ngày.
Tránh việc xét nghiệm quá nhiều làm tốn kém về mặt tiền bạc và tăng lượng rác thải ra cộng đồng.
Và do tâm lý quá lo lắng vì Covid-19.
Nhiều F0 khi điều trị tại nhà đã tự tìm hiểu và tự dùng thuốc.
Trong đó có corticoid như Medrol, đã có trường hợp chảy máu tiêu hóa và nhiều trường hợp bệnh COVID-19 nặng hơn.
Trước thực trạng này, chuyên gia y tế cũng đưa ra lời cảnh báo.
Thưa quý vị, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương, Trường Đại học Dược Hà Nội.
Các thuốc kháng viêm nhóm corticoid, dexamethasone, prednisone, methylprednisolone, hydrocortisone.
Bản chất thuộc nhóm hormone với đặc tính sinh học rất mạnh.
Ở ngay mức liều rất nhỏ và có khả năng tác động đến nhiều cơ quan tổ chức trong cơ thể.
Corticoid là nhóm thuốc kháng viêm rất quen thuộc, được sử dụng trong điều trị nhiều bệnh.
Ức chế rối loạn viêm, chống dị ứng và ức chế hệ thống miễn dịch.
Tuy nhiên, các thuốc này chỉ sử dụng sau khi cân nhắc rất kỹ lợi ích, nguy cơ và chỉ sử dụng khi thật cần thiết.
Người bệnh chỉ dùng các thuốc corticoid khi được bác sĩ kê đơn và phải dùng đúng liều lượng, thời gian do bác sĩ kê.
Cần đặc biệt lưu ý, các thuốc corticoid có chứa nhiều tác dụng phụ khác, kể cả khi dùng trong thời gian ngắn.
Như gây tăng đường huyết, tăng nhãn áp, loạn thần, loét tiêu hóa, dùng dài có thể gây ức chế trục dưới đồi.
Tuyến yên, tuyến thượng thận, gây suy thượng thận cấp, gây loãng xương, rối loạn nội tiết và nhiều tác dụng phụ nguy hiểm khác.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương cho biết, để điều trị COVID-19 một cách hiệu quả.
Cần phải hiểu rõ cả về bệnh và về thuốc.
Người mắc bệnh COVID-19 có thể ở các mức độ khác nhau từ không có triệu chứng, triệu chứng nhẹ, trung bình, nặng và nguy kịch.
Với mỗi mức độ bệnh, cơ chế bệnh sinh rất khác nhau, thậm chí đối nghịch nhau, đòi hỏi phải lựa chọn thuốc thật cẩn thận.
Nếu dùng thuốc cho mức độ bệnh này thì bị nhầm sang mức độ bệnh khác, không những không có lợi mà còn gây hại.
Thậm chí ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe người bệnh.
Đơn cử như với trường hợp thuốc nhóm corticoid, hai thuốc hay được nhắc đến trong điều trị COVID-19.
Nhóm thuốc này chỉ được dùng cho người bệnh từ mức độ trung bình trở lên.
Chủ yếu do trên những người bệnh này, hệ miễn dịch có thể đang hoạt động quá mức và gây ra tổn thương các cơ quan khác trong cơ thể.
Dexamethasone hay methylprednisolone được chỉ định do thuốc có tác dụng ức chế miễn dịch.
Vào cơ thể sẽ tác động kìm hãm, ảnh hưởng quá mức.
Hệ thống miễn dịch đang tấn công và gây tổn thương cơ quan.
Thử nghiệm lâm sàng đã chứng minh với những trường hợp này.
Dùng corticoid làm giảm được thời gian nằm viện và cải thiện tỷ lệ tử vong.
Tuy nhiên, chỉ một tỷ lệ rất nhỏ người bệnh COVID-19 rơi vào tình trạng hệ thống miễn dịch hoạt động quá mức như trên.
Phần lớn các trường hợp, hệ thống miễn dịch chỉ kích hoạt ở mức độ vừa đủ để làm đúng chức năng của nó khi cơ thể nhiễm virus.
Hệ thống miễn dịch chính là sức đề kháng tự nhiên của cơ thể, giúp chiến đấu và loại bỏ virus.
Do vậy, trong những trường hợp này, nếu tự ý dùng corticoid điều trị COVID-19.
Hệ miễn dịch của người bị bệnh sẽ bị ức chế, vô hình lại tiếp sức cho virus nhân lên và làm bệnh lý nặng nề hơn.
Vừa qua, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết dòng phụ BA2 của biến thể Omicron BA1 không gây bệnh nặng hơn so với chủng Omicron gốc.
Nghiên cứu mới của Hàn Quốc cho thấy.
Omicron ít gây bệnh nặng hay tử vong hơn Delta.
Chúng tôi không thấy có sự khác biệt về mức độ gây bệnh nặng giữa BA.1 và BA.2.
Tại nhiều quốc gia, BA.1 và BA.2 đang gây bệnh đáng kể như nhau. Bà Maria Van Kerkhove, quan chức cấp cao WHO cho biết.
Bên cạnh đó, theo báo Guardian, WHO cho biết số ca mắc mới toàn cầu đã giảm 21% trong tuần qua, với 12 triệu ca mắc mới.
Đây là tuần thứ ba liên tiếp toàn cầu ghi nhận số ca mắc mới giảm.
Số ca tử vong vì COVID-19 cũng giảm 8%, xuống còn khoảng 67.000 ca trên toàn thế giới trong tuần qua.
Đây là lần đầu tiên số ca tử vong vì COVID-19 giảm kể từ đầu tháng 1.
WHO cho biết Omicron vẫn là biến thể lấn át trên toàn cầu, chiếm hơn 99% ca bệnh, trong khi biến thể Delta chiếm chưa tới 1%.
Một nghiên cứu mới được dựa trên dữ liệu thực tế của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho thấy.
Người mắc Omicron có ít nguy cơ bệnh nặng.
Hay tử vong hơn Delta gần 75%.
KDCA đã phân tích 67.200 ca bệnh được ghi nhận kể từ tháng 12 năm 2021 và nhận thấy tỷ lệ bệnh nặng và tử vong do Omicron lần lượt 0,38% và 0,18% so với 1,4% và 0,7% của biến thể Delta.
Theo hãng tin Reuters, KDCA phân loại bệnh nặng là những trường hợp được chăm sóc đặc biệt trong bệnh viện.
Khoảng 56% trong 1.073 người chết vì COVID-19.
Trong 5 tuần qua tại Hàn Quốc là người chưa tiêm chủng hoặc chỉ mới tiêm một liều vaccine, theo nghiên cứu của KDCA.
Trong đó người từ 60 tuổi trở lên chiếm 94% số ca tử vong.
KDCA cho biết Omicron đã trở thành biến thể thống trị tại Hàn Quốc vào tuần thứ ba của tháng 1.
Đến tuần đầu tiên của tháng 2, biến thể Omicron đã chiếm tới 90% ca mắc mới ở nước này.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới vẫn còn diễn biến khá phức tạp khi liên tục virus SARS-CoV-2.
Có những biến thể mới.
Trước thực trạng như vậy, ngoài những biện pháp phòng chống dịch của các chính phủ trên khắp thế giới.
Thì bên cạnh đó còn là trách nhiệm của mỗi công dân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid toàn cảnh của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.